Tết Nguyên đán Mậu Tuất 2018 đang đến gần, đây cũng là thời điểm lượng hàng hóa, thực phẩm phục vụ nhu cầu tiêu dùng của người dân tăng cao.
Do đó, công tác an toàn vệ sinh thực phẩm luôn được ngành chức năng trên địa bàn thành phố Cần Thơ quan tâm thực hiện nhằm đảm bảo an toàn sức khỏe cho người tiêu dùng.
Theo đó, các ngành chức năng của thành phố Cần Thơ đẩy mạnh công tác tuyên truyền, nâng cao nhận thức về an toàn vệ sinh thực phẩm của người tiêu dùng.
Người sản xuất, kinh doanh phân phối thực phẩm, đồng thời tập trung kiểm tra đầu vào thực phẩm ở các chợ, siêu thị, trung tâm thương mại, thực phẩm lưu thông trên thị trường.
Bên cạnh đó, Ban chỉ đạo thành phố và các quận huyện tăng cường các biện pháp bảo đảm an toàn vệ sinh thực phẩm.
Phối hợp hiệu quả trong công tác phòng ngừa ngăn chặn, kiểm tra xử lý vi phạm an toàn vệ sinh thực phẩm, xây dựng mô hình chợ thực phẩm an toàn.
Quản lý chặt chẽ các cơ sở kinh doanh dịch vụ ăn uống, thức ăn đường phố.